Bộ Y tế vừa thông tin cho biết vào lúc khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã làm thủ tục cho 30 công dân Việt Nam trở về từ Vũ Hán, ra viện sau 21 ngày cách ly.
Trước đó vào sáng sớm ngày 10 tháng 2, chuyến bay đặc biệt đưa 30 công dân Việt Nam từ Vũ Hán, Trung Quốc đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vân Đồn, Quảng Ninh.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines là hãng hàng không được giao nhiệm vụ thực hiện chuyến bay đặc biệt đưa công dân Việt Nam tại thành phố Vũ Hán là tâm dịch của COVID-19.
Và để đảm bảo an toàn và ngăn chặn dịch bệnh COVID-19, ngay sau khi xuống máy bay, toàn bộ tổ bay và hành khách đã được đưa đến khu cách ly để kiểm tra, theo dõi sức khỏe tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương trong vòng 14 ngày.
Tính đến nay thì thế giới đã có 89.777 người nhiễm, 3.069 ca tử vong. Trong.
Đó riêng Trung Quốc là 80.026 người nhiễm và 2.912 trường hợp đã tử vong.
Đáng lo ngại là số người nhiễm mới tại Hàn Quốc đã tăng nhanh hơn Trung Quốc với 599 ca nhiễm mới trong ngày hôm nay, nâng tổng số người nhiễm bệnh tại nước này lên 4.335 trường hợp.
Tại Indonesia vào ngày hôm nay, Tổng thống nước này thông báo có hai công dân đầu tiên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thái Lan cũng ghi nhận thêm một trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là một phụ nữ Thái Lan 22 tuổi có tiền sử làm việc với một bệnh nhân khác là lái xe taxi, người phục vụ khách du lịch nước ngoài.
Cùng ngày, thống đốc bang New York của Mỹ xác nhận trường hợp đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là một phụ nữ khoảng 30 tuổi bị nhiễm SARS-CoV-2 khi đi du lịch tới Iran.
Và hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại nhà.
Đức cũng đã ghi nhận ca đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2 tại thủ đô Berlin.
Và hiện nay người này đang được cách ly và điều trị tại bệnh viện.
Cũng trong ngày hôm nay.
Giới chức y tế Australia thông báo một phụ nữ và một nam bác sĩ đã nhiễm chủng mới của virus corona SARS-CoV-2.
Và đây là những trường hợp đầu tiên bị lây nhiễm virus này trong cộng đồng.
Có thể thấy với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của các bộ ngành địa phương.
Sự đồng hành cùng với ý thức trách nhiệm cao của người dân trong việc hợp tác cùng chính quyền thực hiện các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Chúng ta đã kiểm soát tốt diễn biến của dịch COVID-19.
Vào ngày hôm nay ngày 2 tháng 3, học sinh và giáo viên các trường trung học phổ thông.
Của 58 tỉnh thành đã đi học trở lại.
Song song với đó là công tác đảm bảo an toàn sức khỏe cho học sinh.
Các thầy cô giáo và các cán bộ nhân viên vẫn được đồng loạt triển khai.
Trong đó công tác tuyên truyền về cách thức lây nhiễm và phòng bệnh.
Đã được lồng ghép bổ sung vào chương trình học cũng đặc biệt được quan tâm chú trọng.
Sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận tại Đà Nẵng.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, thành phố Đà Nẵng.
Học sinh được nhân viên y tế tiến hành kiểm tra thân nhiệt.
Rửa tay bằng dung dịch kháng khuẩn ngay tại cổng trường trước khi vào lớp.
Ngay trong tiết học đầu tiên, các em được cập nhật thông tin về tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh covid 19 thông qua bài thuyết trình luân phiên hàng ngày.
Đây được xem là một hành động thiết thực nhằm nâng cao ý thức của học sinh.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe trong giai đoạn hiện nay. Nhờ cô đã giao cho em chuẩn bị một bài tuyên truyền cho cả lớp, cho nên em đã có cơ hội mà lên những trang web của WHO cũng như là của Bộ Y tế Việt Nam để thu thập những cái số liệu thực tế cũng như chính xác về cái.
Bệnh này, cũng như là trong lớp đang chiếu hai cái video, là một cái của Bộ Y tế và một cái của WHO.
Là hướng dẫn một số cách phòng chống dịch bệnh mà hiệu quả đối với mọi người.
Cũng như là cách sử dụng khẩu trang đúng cách.
Em cảm thấy là cái buổi tuyên truyền này rất có ích bởi vì nó giúp em cũng như các bạn tiếp.
Tiếp cận được với các thông tin chính xác và biết rõ hơn về cái dịch bệnh.
Đang hoành hành trên thế giới hiện nay.
Trước khi em đi ra khỏi nhà em thì em sẽ chuẩn bị thêm một lọ cồn.
Để có thể sát trùng tay của mình mỗi khi.
Chạm vào những thứ mà mình không có tin tưởng là hắn sẽ an toàn.
Và em cũng có để đem theo một bình nước riêng của mình.
Để em có thể uống không uống chung với mấy bạn khác.
Để phòng tránh nguy cơ lây bệnh.
Sau đó là em có đề phòng bằng cách là em đeo khẩu trang trước khi đi ra ngoài.
Để ít nhất là em có thể tránh cho cái dịch cơ thể của mình bắn vào người khác.
Và làm cho những người khác có nguy cơ bị bệnh.
Cùng với việc chuẩn bị đầy đủ các vật dụng cần thiết.
Nhà trường đã thực hiện phương án bố trí phòng học xen kẽ.
Tạm dừng tổ chức chào cờ tập trung và tiếp tục quán triệt đến toàn thể học sinh.
Nhân viên tuyệt đối không phát tán thông tin không chính xác trên các trang mạng xã hội.
Tránh gây tâm lý hoang mang cho học sinh và phụ huynh.
Và đây cũng là phương án chung được thực hiện tại 23 trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cuối một cái buổi học thì chúng tôi đã dùng cái bình nước mà để xịt hoa.
Pha clo để mà phun trong tất cả các phòng học để các em.
Bên cạnh đó thì đối với giáo viên thì yêu cầu cái giáo viên trong cái tiết chào cờ này sinh hoạt tại lớp.
Thì chúng tôi đã sử dụng các cái video để cho các thầy cô chiếu và hướng dẫn cho các em.
Về cái công tác mà tuyên truyền thì chúng tôi đã sử dụng những cái bản theo các khuyến cáo.
Mà thấy là nó rất là tốt.
Ở nhà thì làm gì, đến trường thì làm gì, ra đường thì làm gì.
Thì đó là những cái mà chúng tôi đã chuẩn bị hiện nay.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch Covid-19.
Hiện các trường trung học phổ thông cũng đang tích cực chuẩn bị các kế hoạch.
Để đảm bảo việc dạy và học theo đúng tiến độ chương trình năm học 2016.
Sau một tháng nghỉ học do dịch Covid-19, bên cạnh các trường trung học phổ thông.
Thì ngày hôm nay, một số trường đại học đã cho sinh viên đi học trở lại.
Do số lượng đông lại đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Diễn biến dịch phức tạp cho nên công tác phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo sức khỏe cho sinh viên, giảng viên của các trường cũng được tích cực triển khai.
Khu vực hành lang của mỗi tòa nhà tại trường Đại học Quốc gia.
Tất cả đều có điểm chốt chặt của lực lượng sinh viên tình nguyện.
Trên tay là những chai xịt khuẩn để xịt cho sinh viên trước khi vào giảng đường.
Với gần 40.000 sinh viên, hàng nghìn giảng viên.
Cũng là từng đó khẩu trang và chai nước xịt khuẩn mà Đại học Quốc gia.
Đã chuẩn bị để công tác phòng chống dịch được tốt nhất.
Theo lãnh đạo Đại học Quốc gia Hà Nội, dù sinh viên trở lại hết.
Nhưng thời điểm ban đầu sẽ áp dụng một số kế hoạch học tập đặc biệt.
Theo đó, điều chỉnh theo hướng giảm tối đa lớp học truyền thống.
Tập trung đông sinh viên, thay vào đó là lớp học online vẫn được duy trì.
Đối với sinh viên nước ngoài đến từ các nước như Trung Quốc, Hàn Quốc hay Nhật Bản.
Thì tạm thời thông báo dừng chương trình học.
Đối với sinh viên nước ngoài thì chúng tôi đã có thông báo từ trước.
Đối với sinh viên Trung Quốc thì từ lâu rồi.
Còn đối với sinh viên Hàn Quốc và Nhật Bản.
Thì tất cả những sinh viên mà quay trở lại cái nước đấy mà tại thì tạm thời có thông báo là dừng.
Và chưa có kế hoạch học tập trở lại.
Còn đối với những sinh viên của những nước đấy mà không về nước, vẫn đang ở Việt Nam.
Thì chúng tôi giao cho các đơn vị từng trường hợp một để chúng ta xem xét.
Để sao cho khi mà sinh viên quay trở lại học tập ở Đại học Quốc gia Hà Nội.
Để đảm bảo tất cả những điều kiện về an toàn và phòng chống dịch.
Thưa quý vị các bạn, cũng giống như Đại học Quốc gia Hà Nội thì ngày hôm nay.
Sinh viên Đại học Bách Khoa cũng bắt đầu đi học trở lại.
Nhà trường cũng đưa ra rất nhiều phương án để phòng chống dịch.
Ví dụ như là nhà trường chuẩn bị gần 40.000 chiếc khẩu trang, gần
Chai xịt khuẩn tay để phát cho từng sinh viên, thầy cô, cán bộ.
Rồi là sinh viên cao học trong nhà trường.
Cũng là một trong số ít trường quyết định cho sinh viên trở lại trường vào ngày 2 tháng 3.
Việc làm sao để đảm bảo an toàn cho hơn 34.000 sinh viên.
Cũng là điều khiến lãnh đạo Đại học Bách khoa Hà Nội trăn trở.
Tuy nhiên, với nhiều biện pháp phòng chống dịch đồng bộ được triển khai cùng lúc.
Đã khiến sinh viên giảm bớt lo lắng và yên tâm với công việc học tập của mình.
Bọn em là đội sinh viên tình nguyện nhiệt lạnh ạ.
Và bọn em ở đây là mỗi điểm cầu thang của mỗi vào mỗi tòa nhà.
Thì bọn em có dung dịch sát khuẩn và khẩu trang ạ.
Theo đại diện trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ngoài các biện pháp khử khuẩn, phát khẩu trang, nước xịt tay, đo thân nhiệt.
Thì trường còn tổ chức huấn luyện để nâng cao ý thức phòng dịch cho sinh viên.
Đây mới là yếu tố quan trọng nhất.
Bên cạnh đó, Đại học Bách khoa Hà Nội có 7 sinh viên.
Đang ở tại vùng tâm dịch Sơn Lôi, Vĩnh Phúc.
Để đảm bảo an toàn, nhà trường tạo điều kiện cho sinh viên không đến trường.
Bố trí giảng viên hỗ trợ các em học trực tuyến trong thời gian toàn trường đi học trở lại. Bản chất của dịch tức là cái lan truyền lây lan thì chúng ta làm thế nào?
Để có thể cắt được cái đường truyền, cái đường lây lan thì cái này đòi hỏi của cả một cái hệ thống. Bản thân của nhà trường hay là cũng như các đơn vị khác ấy, thì là sẽ cố gắng làm sao tốt nhất có thể để không cho lây lan, cũng như biện pháp như tôi đã nói đấy, có những cái cách ly giữ một khoảng cách rồi thêm ô để có thể là trong những trường, kể cả trường hợp khẩn cấp ấy, trường hợp có trường hợp bất thường ấy, thì phải có biện pháp can thiệp ngay.
Nhưng một trong những cái quan trọng nhất chính là làm sao nâng cao ý thức trách nhiệm từng cá nhân một.
Việc cho sinh viên trở lại thời điểm này vẫn còn khiến nhiều trường e ngại.
Tuy nhiên, nếu việc triển khai các giải pháp chống dịch được liên tục, đồng bộ.
Cùng với ý thức trách nhiệm cao của mỗi giảng viên, sinh viên.
Thì việc trở lại học của sinh viên là tương đối an toàn.
Thực tế không phải hôm nay mà trước đó.
Ngay từ đầu tháng 2, một số trường khối y dược hay an ninh quốc phòng vẫn cho sinh viên đi học bình thường.